Theo số liệu từ các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu, trong thời gian qua, mức tiêu thụ xăng E5 không đạt được như mong muốn. Việc tiêu thụ xăng E5 không.
Như là kỳ vọng khiến cho các nhà điều hành cũng như là doanh nghiệp sốt ruột muốn tìm giải pháp đẩy mạnh tiêu thụ mặt hàng này.
Báo cáo tổng hợp từ các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu đầu mối, 2 tháng sau bán đại trà, tỷ lệ tiêu thụ xăng E5 RON 92 đạt gần 42% so với mức 58% của xăng RON 95 trên thị trường.
So với năm 2017, mức tiêu thụ xăng E5 tăng từ 8 đến 9% nhưng chưa đạt mong muốn.
Số liệu tại một số doanh nghiệp đầu mối cũng cho thấy tỷ lệ tiêu thụ xăng E5 tăng, số khác lại đang chững hoặc giảm so với tháng đầu tiên bán đại trà từ đầu năm 2018.
Lãnh đạo Petrolimex cũng thừa nhận sản lượng tiêu thụ E5 RON 92 trong 2 tháng sau triển khai bán rộng rãi giảm so với trước đây, đạt hơn 47.
Hiện tại PVOI mức tiêu thụ 2 tháng là năm mươi một.
Trong khi thống kê một tháng trước đó là trên 60.